Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng cung cấp các tài liệu liên quan, quy trình thực hiện dự án từ khi xin chủ trương, duyệt cấp kinh phí các cấp đến khi lựa chọn nhà thầu, ký kết hợp đồng và tổ chức thực hiện nghiệm thu thanh quyết toán, đồng thời cung cấp toàn bộ hồ sơ về đấu thầu các dự án trồng và chăm sóc cây xanh trên địa bàn, hồ sơ thanh tra kiểm tra đối với các dự án. Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng yêu cầu các đơn vị và địa phương liên quan kiểm tra, rà soát các thông tin, tài liệu liên quan đến các dự án trồng, chăm sóc cây xanh, chỉnh trang đô thị từ năm 2019 đến hết năm 2023 trên địa bàn tỉnh.
Ubnd tỉnh Lâm Đồng giao Sở Tài chính tỉnh đôn đốc các đơn vị và địa phương liên quan thực hiện và tổng hợp báo cáo Ủy ban nhân dân tỉnh để gửi cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an trước ngày 6 tháng 5.
Còn tại Quảng Ngãi, ông Trần Hoàng Tuấn, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh, người được giao nhiệm vụ điều hành hoạt động của Ủy ban Nhân dân tỉnh cho đến khi kiện toàn chức danh chủ tịch, đã ký và ban hành văn bản hỏa tốc về việc cung cấp thông tin tài liệu cho Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an.
Theo đó, ông Tuấn yêu cầu các sở, ban ngành, đơn vị trực thuộc Ủy ban Nhân dân tỉnh, Ủy ban Nhân dân các huyện, thị xã, thành phố chịu trách nhiệm tập trung, khẩn trương rà soát, cung cấp thông tin, tài liệu có liên quan đến việc triển khai thực hiện các dự án trồng, chăm sóc cây xanh, chỉnh trang đô thị từ năm 2019 đến năm 2023 tại cơ quan, đơn vị, địa phương.
Động thái này diễn ra sau khi Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an có công văn về việc cung cấp chứng cứ, đồ vật, tài liệu liên quan đến các dự.
Án trồng và chăm sóc cây xanh, chỉnh trang đô thị tại cơ quan, đơn vị, địa phương của tỉnh Quảng Ngãi.
Tại Đắk Lắk, để phục vụ công tác điều tra của Bộ Công an, Ủy ban Nhân dân tỉnh này cũng đã cho rà soát, cung cấp thông tin tài liệu liên quan đến các dự án trồng, chăm sóc cây xanh, chỉnh trang đô thị từ năm 2019 đến hết năm 2023.
Cụ thể, Bộ Công an đề nghị cung cấp cơ sở pháp lý để Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố cấp ngân sách nhà nước và triển khai đối với các dự án.
Quy trình thực hiện dự án từ khi xin chủ trương, duyệt cấp kinh phí các cấp đến khi lựa chọn nhà thầu, ký kết hợp đồng và tổ chức thực hiện nghiệm thu quyết toán.
Tỉnh cũng phải cung cấp danh sách các đơn vị cá nhân thuộc Ủy ban nhân dân tỉnh, Ủy ban nhân dân huyện liên quan đến việc thực hiện các dự án từ khi duyệt ngân sách đến khi thanh quyết toán.
Bên cạnh đó là danh sách các nhà thầu dự, trúng thầu và thi công dự án.
Trước đó, Ủy ban Thường vụ Tỉnh ủy Lâm Đồng yêu cầu Ủy ban Nhân dân tỉnh cùng các sở ngành phải kiểm tra, rà soát các vấn đề liên quan tới vi phạm tại dự án tòa nhà câu lạc bộ golf Đồi Cù để có hướng xử lý dứt điểm.
Cụ thể, chiều 25 tháng 4 trong hội nghị giao ban báo chí, ông Phạm S, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng, đã cung cấp những nội dung liên quan đến dự án tòa nhà câu lạc bộ golf Đồi Cù ở Đà Lạt.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng cho biết.
Dự án tòa nhà câu lạc bộ golf Đồi Cù ở Đà Lạt vi phạm về việc xây dựng sai phép và không phép. Địa phương đã có nhiều văn bản để xử lý.
Trong sáng nay, Ban Thường vụ Tỉnh ủy đã họp chỉ đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh, các sở ngành khẩn trương rà soát toàn bộ dự án này.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy cũng yêu cầu các đơn vị liên quan phải căn cứ vào hiện trạng thực tế của công trình, dựa trên cơ sở pháp lý để có cơ sở xử lý dứt điểm, không bao che cho các hành vi vi phạm.
Còn nếu có căn cứ cơ sở pháp lý đủ điều kiện, đúng pháp luật thì giải quyết cho doanh nghiệp, nhưng phải công khai, minh bạch, đảm bảo đúng quy định.
Ông Bùi Thắng, trưởng ban tuyên giáo Tỉnh ủy Lâm Đồng thông tin thêm, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Lâm Đồng đã thống nhất quan điểm và chỉ đạo Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân tỉnh xử lý vụ xây dựng trái phép trong đồi Cù.
Cụ thể, Ban Thường vụ chỉ đạo xử lý công trình xây dựng trong đồi Cù phải căn cứ ba quan điểm gồm: cơ sở pháp lý, hiện trạng công trình và tâm tư tình cảm nguyện vọng chính đáng của cán bộ, đảng viên và nhân dân.
Ủy ban nhân dân tỉnh có trách nhiệm phối hợp sở ngành để rà soát kỹ, thận trọng trong việc giải quyết, đề xuất và phải báo cáo Ban Thường vụ Tỉnh ủy kết quả trước ngày 30 tháng 5.
Còn ông Lê Quang Trung, Giám đốc Sở Xây dựng Lâm Đồng cho hay, sau khi xác định dự án sân golf Đồi Cù Đà Lạt vi phạm, đã yêu cầu dừng thi công.
Đối với chỉ đạo của Ban Thường vụ Tỉnh ủy, ông Trung nói, đơn vị sẽ phối hợp các sở ngành tích cực rà soát lại các cơ sở pháp lý, tham mưu cho Ủy ban Nhân dân tỉnh để xử lý dứt điểm.
Thời gian thực hiện dự kiến trong một tháng.
Dự án tòa nhà câu lạc bộ golf Đồi Cù do công ty cổ phần Hoàng gia Đà Lạt làm chủ đầu tư, được xây trong sân golf Đồi Cù, gần hồ Xuân Hương, trung tâm thành phố Đà Lạt.
Công trình được Sở Xây dựng Lâm Đồng cấp phép hồi tháng 1 năm 2023.
Nhà đầu tư huy động nhân lực, máy móc thi công dự án.
Khi kiểm tra, cơ quan chức năng phát hiện tổ hợp công trình ở sân golf mới này được cấp phép xây dựng tầng hầm, nhưng chủ đầu tư đã xây thêm 4 tầng nổi khi chưa có phép.
Tổng diện tích sàn của tòa nhà này là hơn 17.000 m2.
Phía sau tòa nhà này còn có cụm công trình nhà vòm được cấp phép, nhưng chủ đầu tư xây vượt hơn 3.000 m hai so với quy định.
Vi phạm này bị cơ quan chức năng phát hiện, lập biên bản.
Với các vi phạm này, ngày 4 tháng 1 năm 2024, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Lạt đã ra quyết định xử phạt hành chính công ty cổ phần Hoàng gia Đà Lạt về hành vi xây dựng sai phép và không phép.
Tổng số tiền 240 triệu đồng.
Công ty đã chấp hành đình chỉ thi công xây dựng, nộp phạt.
Tuy nhiên, doanh nghiệp trên bị xác định chưa chấp hành tháo rỡ các hạng mục vi phạm.
Những thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.